được chuyển cho phòng cảnh sát kinh tế tiếp tục điều tra làm rõ
còn tại thái nguyên phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh thái nguyên
vừa phát hiện một xe ô tô vận chuyển hàng hóa thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ

Công đạt được sẽ góp phần đảm bảo an ninh trật tự, ổn định thị trường để người dân đón Tết an vui, hạnh phúc. Khoảng 5 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, tổ tuần tra của trạm Cảnh sát Giao thông Đức Phổ thuộc phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện một xe tải vận chuyển 182 hộp gỗ không rõ nguồn gốc. Vào thời điểm trên, tổ tuần tra phát hiện xe tải do Phạm Thanh Sang, trú tại huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên điều khiển trên tuyến quốc lộ 1A theo hướng Nam ra Bắc, đoạn qua địa bàn huyện Đức Phổ. Tiến hành kiểm tra xe, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chở 182 hộp gỗ không rõ nguồn gốc. Vụ việc đang được chuyển cho phòng Cảnh sát Kinh tế tiếp tục điều tra làm rõ. Còn tại Thái Nguyên, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Thái Nguyên vừa phát hiện một xe ô tô vận chuyển hàng hóa, thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu vực phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên. Phát hiện xe ô tô do lái xe Hoàng Kim Vinh, trú thành phố Thái Nguyên điều khiển có nhiều biểu hiện nghi vấn, tổ công tác của Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phối hợp với đoàn kiểm tra liên ngành về chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả.
Của Ủy ban nhân dân tỉnh tiến hành kiểm tra xe, phát hiện thu giữ nhiều bao tải chứa quần áo.
Tương ớt, tương đậu không có hóa đơn chứng tử và nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Bước đầu Vinh khai mua số hàng hóa và thực phẩm trên từ Hà Nội vận chuyển về Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Sáng nay tại Hà Nội.
Liên hiệp các hội khoa học và Kỹ thuật Việt Nam đã phối hợp cùng với Viện Nghiên cứu và Đào tạo APEC.
Tổ chức hội thảo doanh nghiệp, doanh nhân với cách mạng công nghiệp 4.
Tại hội thảo, các đại biểu đều khẳng định cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 đang diễn ra trên quy mô toàn cầu.
Và tác động trực tiếp tới nền kinh tế Việt Nam, trong đó các doanh nghiệp là đối tượng chịu ảnh hưởng trực tiếp.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là xu hướng hiện đại của tự động hóa và trao đổi dữ liệu trong công nghệ sản xuất.
Bao gồm các hệ thống mạng vật lý, mạng internet kết nối vạn vật và điện toán đám mây.
Để đón bắt được những xu hướng công nghệ mới, các doanh nghiệp trong nước cần lựa chọn những lĩnh vực thế mạnh.
Chủ động nghiên cứu giải pháp phù hợp.
Tại hội thảo, nhiều giải pháp giúp doanh nghiệp, doanh nhân giảm thiểu những tác động tiêu cực.
Tận dụng tốt nhất cơ hội của cách mạng công nghiệp 4.0 đã được giới thiệu.
Như thành phố thông minh, nền tảng sự khởi nghiệp, cách quản lý hệ thống cho các doanh nghiệp và tổ chức.
Phòng ngừa tội phạm lừa đảo đa cấp trên không gian mạng.
Chỉ còn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Thời điểm này, người trồng hoa ở thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đang tích cực ra đồng.
Chăm sóc, chuẩn bị hoa Tết với mong muốn mang đến cho người tiêu dùng những bông hoa chất lượng.
Với giá thành sản phẩm tốt nhất.
Sau đây là ghi nhận tại thị xã Nghĩa Lộ và tỉnh của tỉnh Yên Bái.
Cũng thay cho lời kết của bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Cảm.

Trồng hoa lâu năm nên năm nào cũng vậy, tháng 9 âm lịch, gia đình bà bắt đầu xuống giống chuẩn bị cho hoa Tết. Cứ năm nào cũng vậy, cứ đến đầu tháng 9 là chúng tôi xuống giống hoa. Nhưng năm nay là thời tiết là nó không lạnh lắm nên là cũng chuẩn bị như là được.
Hoa năm nay nói chung là công tác chăm sóc cũng thấy thuận lợi.
Hoa Tết của riêng hoa cúc là cũng phải đến hơn 2 vạn cây.
Nếu tính cả cúc sinh nữa thì phải đến hơn 3 vạn cây, phải 3 vạn rưỡi.
Hoa thì giờ vẫn là phát triển tốt, đẹp.
Lượng hoa của gia đình tôi là phục vụ Tết là chắc là cũng phục vụ được đầy đủ cả thị xã Nghĩa Lộ này.
Để chuẩn bị tốt cho vụ hoa Tết 2020 và cung ứng những bông hoa có chất lượng cũng như giá thành hợp lý nhất đến người tiêu dùng.
Thời gian này, hộ ông Nguyễn Văn Át ở tổ Căng Nà, phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ cũng đang chủ động làm cỏ.
Chăm sóc hơn 1.000 cây hoa ly và hơn 4 vạn cây cúc vàng.
Năm nay hoa của người dân chúng tôi năm nay rất đẹp vì là năm nay thời tiết nó thuận hòa hơn là cả mọi năm vì là thấy thời tiết đẹp.
Vì là như chúng tôi, mọi nhà hoặc là như gia đình tôi.
Như năm nay là tôi trồng tất cả.
Được 3.000, hơn 3.000, trong đó là có 1.500 cúc vàng, đấy, 1.000 cây ly.
Với các thứ loại hoa khác như là hoa hướng dương rồi đủ các loại hoa để phục vụ Tết Nguyên Đán.
Năm nay tôi thấy thời tiết đẹp và bây giờ chúng tôi đang chăm sóc, tưới tắm cho cây hoa để chuẩn bị phục vụ Tết.
Vụ hoa Tết năm 2020, toàn thị xã Nghĩa Lộ có hơn 1 hecta hoa với trên 10 hộ trồng hoa.
Trong đó tập trung nhiều ở phường Trung Tâm, phường Cầu Thia, Pú Trạm.
Để nâng cao.
Thu nhập trồng hoa, đồng thời hình thành vùng hoa có chất lượng với giá thành sản phẩm tốt.
Vụ hoa Tết năm nay, Hội Nông dân thị xã Nghĩa Lộ đã phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học Việt Nam.
Chi nhánh tại Việt Trì, ứng dụng ánh sáng đỏ trong trồng và chăm sóc hoa cúc sinh trưởng phát triển.
Diện tích áp dụng trên 3.000 m hai.
Qua theo dõi, hầu hết các diện tích này đều sinh trưởng và phát triển tốt, hạn chế sâu bệnh hại.
Chất lượng hoa đều với tỷ lệ nụ to, nhiều lộc, hứa hẹn sẽ cho thu hoạch đúng dịp Tết.
Các cái hộ trồng hoa của thị xã Nghĩa Lộ là một chi hội phi nông nghiệp của hội nông dân.
Thế và để giúp đỡ các cái hộ mà nâng cao cái chất lượng sản phẩm cũng như là nâng cao cái đời sống của người hội viên nông dân.
Thì năm 2019 chúng tôi quan tâm sâu sát để trao đổi cùng với lại các cái hộ trồng.
Hoa về cái kỹ thuật cũng như những cái thuận lợi, những cái khó khăn của các cái hộ trồng hoa.
Từ đó để chúng tôi phối hợp với các cái đơn vị cơ quan chức năng để tư vấn giúp đỡ cho các cái hộ trồng hoa nó đạt được cái hiệu quả.
Cùng với hoa cúc, người trồng hoa ở Nghĩa Lộ cũng duy trì diện tích trồng hoa ly, hoa đồng tiền, hoa hồng.
Đây là những giống hoa đã khẳng định chất lượng và được người tiêu dùng rất ưa chuộng trong dịp Tết.
Với sự chuẩn bị chú đáo cùng kinh nghiệm trồng hoa đã tích lũy qua nhiều năm.
Tin tưởng rằng vụ hoa Tết năm nay.
Người trồng hoa ở thị xã Nghĩa Lộ tiếp tục đạt thắng lợi.
Cung cấp ra thị trường những bông hoa chất lượng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.